Và tình trạng nhân đạo cho người dân Sudan. Thỏa thuận ngừng bắn lần này có sự trung gian của Mỹ và Ả Rập Xê Út.
Nhằm đảm bảo việc các bên tuân thủ các điều khoản dưới sự giám sát của cộng đồng quốc tế.
Trước đó, sứ quán các nước như Jordani, Ả Rập Xê Út, Qatar và Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã bị tấn công và lục soát, tuy nhiên không có bên nào nhận trách nhiệm.
Trong một diễn biến liên quan, chính phủ Ai Cập đã kêu gọi các công dân nước này.
Tập trung tại sân bay Dongola vào ngày 23 tháng 5 tới để được sơ tán bằng đường hàng không.
Tính đến nay, nước này đã sơ tán khoảng 80% trong tổng số khoảng 10.000 công dân tại Sudan.
Ngoài ra, Ai Cập cũng tạo điều kiện tiếp nhận hơn 93.000 công dân Sudan và người nước ngoài.
Lánh nạn sang quốc gia Bắc Phi này kể từ khi bắt đầu cuộc khủng hoảng tại quốc gia láng giềng Sudan.
Tại cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 ở Hiroshima, Nhật Bản.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 375 triệu đô la Mỹ.
Giúp Ukraine tăng cường khả năng phòng thủ.
Tổng thống Biden nêu rõ, gói viện trợ quân sự này sẽ bao gồm đạn dược, pháo binh, phương tiện thiết giáp.
Và các chương trình đào tạo, huấn luyện.
Tổng thống Mỹ nhấn mạnh sự ủng hộ của Washington đối với chương trình huấn luyện phi công Ukraine.
Sử dụng máy bay chiến đấu F-16.
Chương trình này do Mỹ phối hợp thực hiện với các quốc gia đồng minh và đối tác.
Trước đó, hôm 9 tháng 5, Mỹ đã công bố gói viện trợ quân sự cho Ukraine trị giá 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm hệ thống phòng không, pháo thông thường và đạn chống UAV, dịch vụ hình ảnh vệ tinh và tiền cho huấn luyện quân sự.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022 cho đến nay.
Mỹ đã cung cấp cho Ukraine các khoản viện trợ quân sự có tổng trị giá 37 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh tiến trình đàm phán về trần nợ công rơi vào bế tắc và nền kinh tế lớn nhất thế giới đối mặt với nguy cơ vỡ nợ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chỉ trích các đề xuất của Đảng Cộng hòa.
Liên quan cuộc khủng hoảng nợ công là không thể chấp nhận được.
Diễn biến này được đánh giá là sự đảo ngược so với quan điểm lạc quan.
Được các nhà lãnh đạo chính quyền và Quốc hội Mỹ đã đưa ra trước đó.
Phát biểu với báo giới bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 ở Nhật Bản.
Tổng thống Biden nhấn mạnh Đảng Cộng hòa cần từ bỏ lập trường cực đoan.
Bởi phần lớn những đề xuất của họ là không thể chấp nhận được.
Ông Biden cho biết ông đã trao đổi trực tiếp với Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy vào ngày 22 tháng 5.
Ngay khi ông trở về sau chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh G7.
Và hy vọng có thể đạt được thỏa thuận về vấn đề đau đầu này.
Tuy nhiên, ông cũng cảnh báo rằng chính quyền không thể đảm bảo tránh được kịch bản chính phủ vỡ nợ.
Tổng thống Biden cho biết thêm, ông đang xem xét một điều khoản hiến pháp trong tu chính án thứ 14.
Qua đó trao quyền cho Tổng thống nâng mức trần nợ công mà không cần hỏi ý kiến của Quốc hội.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết chính phủ có thể hết tiền và vỡ nợ với khoản nợ 31.000 tỷ đô la Mỹ vào ngày 1 tháng 6 tới.
Nếu Quốc hội lưỡng viện, trong đó Đảng Cộng hòa kiểm soát Hạ viện, không cho phép nâng trần nợ công để chính phủ vay thêm.
Hôm qua, gần 10 triệu người dân Hy Lạp đã đi bỏ phiếu trong cuộc tổng tuyển cử tại nước này.
Theo kết quả sơ bộ, Đảng Dân Chủ mới của Thủ tướng Hy Lạp Kyriakos Mitsotakis đã giành chiến thắng cách biệt.
Nhưng nhiều khả năng vẫn phải bước vào cuộc bỏ phiếu vòng hai vì không đạt được đa số phiếu để tự đứng ra thành lập chính phủ.
Đảng Dân Chủ mới cầm quyền ở Hy Lạp được xác định.
Đã giành chiến thắng, song chưa đạt được ngưỡng cần thiết để tự đứng ra thành lập chính phủ.
Cụ thể, với hầu hết số phiếu được kiểm, Đảng Dân Chủ mới của Thủ tướng Mitsotakis dẫn đầu với tỷ lệ 40,8%.
Đánh bại đảng cánh tả cấp tiến Syriza, đảng cầm quyền từ năm 2015 đến 2019, vốn chỉ giành được 20,1% số phiếu ủng hộ.
Bộ Nội vụ Hy Lạp dự đoán rằng Đảng Dân Chủ mới có thể giành được 145 ghế tại Quốc hội, thiếu 6 ghế để chiếm đa số tuyệt đối.
Cùng ngày, lãnh đạo phe đối lập ở Hy Lạp Alexis.
Tsipras cho biết kết quả bỏ phiếu trên toàn quốc là tiêu cực đối với đảng cánh tả Syriza của ông.
Dự kiến trong ngày 22 tháng 5, Tổng thống Hy Lạp Katerina Sakellaropoulou sẽ cho ba đảng đứng đầu trong cuộc bầu cử vừa diễn ra ngày 21 tháng 5.
3 ngày để thành lập chính phủ liên minh.
Nếu tất cả đều thất bại, Tổng thống Hy Lạp sẽ chỉ định một chính phủ tạm quyền để chuẩn bị cho cuộc bầu cử mới khoảng một tháng sau đó.
Thủ tướng Hy Lạp Kishida Fumio mới đây đã loại bỏ khả năng giải tán Hạ viện.
Để tổ chức cuộc tổng tuyển cử trước thời hạn, trong bối cảnh gia tăng đồn đoán ông sẽ giải tán Hạ viện.
Sau hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 hàng đầu thế giới.
Thủ tướng Nhật Bản khẳng định không có ý định giải tán Hạ viện và tổ chức tổng tuyển cử sớm.
Trong bối cảnh chính phủ đang ưu tiên giải quyết các thách thức lớn một cách có hiệu quả.
Hội nghị thượng đỉnh G7 tại Hiroshima diễn ra chưa đầy một tháng.
Sau khi Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền của ông Kishida giành được 4 trong số 5 ghế được bầu lại.
Trong cuộc bầu cử quốc hội giữa nhiệm kỳ cho thấy sự ủng hộ dành cho LDP đang gia tăng.
Từ đầu năm, nhiều nghị sĩ đã dự đoán Thủ tướng Kishida có thể kêu gọi tổ chức tổng tuyển cử.
Vào cuối phiên họp Quốc hội cho đến ngày 21 tháng 6.
Cũng phát biểu với báo giới tại Hiroshima, Nhật Bản, nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 và G7 mở rộng.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng đã đến lúc cần phải cải cách.
Cả Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và hệ thống quan hệ tiền tệ Bretton Woods.
Để phù hợp hơn với thực tế thế giới hiện nay.
Tổng thư ký Guterres nêu rõ cả hai thể chế này thể hiện các mối quan hệ dựa trên sức mạnh.
Từ năm 1945 và cần được nâng cấp.
Nhà lãnh đạo tổ chức đa phương lớn nhất thế giới này chia sẻ cảm nhận rằng.
Tại các hội nghị ở Hiroshima có một ý thức ngày càng tăng trong các nước đang phát triển.
Rằng những nỗ lực cải cách các thể chế lỗi thời.
Là chưa đủ mạnh mẽ.
Theo dự báo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF trong báo cáo triển vọng kinh tế thế giới.
Công bố tháng 1 vừa qua, nền kinh tế Ấn Độ sẽ đạt mức tăng trưởng trên 6% trong năm nay.
Và năm tới, Trung Quốc và Ấn Độ sẽ chiếm khoảng 50% tăng trưởng kinh tế thế giới trong năm 2020.
Thống kê từ Hiệp hội Viễn thông Tài chính Liên ngân hàng toàn cầu SWIFT cho thấy.
Việc sử dụng đồng euro để thanh toán quốc tế trong tháng 4 đã giảm xuống mức thấp nhất trong 3 năm qua.
Swift cho biết tỷ lệ giao dịch xuyên biên giới liên quan đến đồng euro đã giảm xuống 31,74% vào tháng 4.
Từ mức 32,64% trong tháng trước đó.
Ngược lại, các khoản thanh toán bằng đồng đô la Mỹ đã tăng từ 41,74% lên 42.
Trong khi các giao dịch xuyên biên giới bằng đồng nhân dân tệ của Trung Quốc.
Tăng vọt lên mức cao nhất trong 5 tháng.
Tuy nhiên, báo cáo chỉ ra rằng bất chấp sự sụt giảm gần đây.
Đồng euro vẫn là đồng tiền được xếp thứ hai trong thanh toán quốc tế trên hệ thống SWIFT.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Thủ tướng Italia Giorgia Meloni hôm qua đã đến vùng đông bắc nước này.
Nơi trận lũ lụt lịch sử làm ít nhất 14 người thiệt mạng và hàng chục nghìn người khác phải sơ tán.
Sau khi bà trở về sớm từ hội nghị thượng đỉnh G7 ở Nhật Bản.
Bà Meloni đã chia sẻ với những người dân về mất mát trong trận lụt lịch sử.
Thủ tướng Meloni dự kiến tổ chức một cuộc họp nội các vào ngày 23 tháng 5.
Để quyết định việc cung cấp các quỹ khẩn.

Theo thống kê, khoảng 100 thành phố và thị trấn trong vùng Emilia Romagna.
Đã bị thiệt hại do lũ lụt, gấp 3 lần số lượng bị ảnh hưởng do trận động đất kinh hoàng.
Xảy ra ở khu vực này vào năm 2015.
Lũ lụt đã gây ra hơn 305 vụ lở đất và làm hư hỏng hoặc đóng cửa hơn 500 con đường.
Với mức thiệt hại lên tới nhiều tỷ euro.
Ngoài ít nhất 14 người thiệt mạng, số người phải sơ tán vì lũ lụt đã tăng lên trên 36.600 người.
Số ca nhiễm COVID-19 tại đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc đang tăng nhanh.
Ước tính số ca nhiễm mới đã tăng lên khoảng 10.000 trường hợp một ngày.
Trung tâm Chỉ huy hoạt động khẩn cấp được thành lập vào tháng 6 năm 2022.
Để đáp ứng các nhu cầu dịch vụ khẩn cấp đã tiếp tục trở lại hoạt động cả ngày.
Các chuyên gia y tế cảnh báo số người nhiễm COVID-19 tại Hồng Kông sẽ tăng lên trong thời gian tới.
Một số chuyên gia cho rằng đặc khu hành chính này đã bước vào đợt lây nhiễm COVID-19 thứ sáu.
Làn sóng có thể sẽ kéo dài cho đến.
Kỳ nghỉ hè. Kể từ ngày 1 tháng 3, đặc khu kinh tế Hồng Kông Trung Quốc đã ngừng yêu cầu đeo khẩu trang ở những nơi công cộng.
Động thái mang tính kết thúc kỷ nguyên COVID-19 kéo dài.
Gây thiệt hại lớn cho kinh tế và vị thế của vùng lãnh thổ này trên trường quốc tế.
Thưa quý vị, năm 2022, tỷ lệ sinh của Trung Quốc là 1,2 con trên một phụ nữ.
Một trong những tỷ lệ sinh thấp nhất trên thế giới.
Dân số nước này năm ngoái lần.
Đầu suy giảm sau hơn 60 năm.
Ấn Độ cũng đã vượt qua Trung Quốc để trở thành quốc gia đông dân nhất trên thế giới.
Trong bối cảnh dân số suy giảm, Trung Quốc đang đối mặt với áp lực lớn về nhân khẩu học.
Vấn đề này đặc biệt rõ ràng ở Như Đông, thị trấn thuộc tỉnh Giang Tô.
Do dân số già gia tăng đột biến và làn sóng di cư của những người trẻ tuổi lên thành phố để làm việc.
Những người già ở đây đang phải tự chăm lo cho bản thân ở tuổi xế chiều.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Huyện Như Đông, tỉnh Giang Tô, Trung Quốc.
Từng đóng vai trò tiên phong trong việc triển khai chính sách một con tại quốc gia này.
Giờ đây lại là một trong những địa phương có tỷ lệ cư dân cao tuổi cao nhất trên cả nước.
Do dân số giả gia tăng đột biến và làn sóng di cư của những người trẻ tuổi ra thành phố làm việc.
Trường học trong thị trấn giờ đây bỏ hoang, dây leo mọc um tùm.
Như Đông từng là hình mẫu trong việc thực hiện.
Chính sách một con ở Trung Quốc, nhưng việc thực hiện chính sách quá tốt.
Cũng dẫn đến hệ quả là chúng tôi phải đối mặt với tình trạng dân số già.
Chính quyền dần nhận thấy rằng đây là một vấn đề nghiêm trọng.
Và có thể trở thành một vấn đề xã hội.
Trên mặt cỏ nhân tạo trong một tòa nhà ở huyện Như Đông, các cụ già đang chơi bóng vồ.
Ở một tòa nhà cũ khác, tiếng bóng bàn lộp bộp vang lên.
Thành viên của câu lạc bộ bóng bàn này cũng đều là người cao tuổi.
Đây là những hoạt động rèn luyện sức khỏe dành cho người già tại địa phương.
Nơi có tỷ lệ người cao tuổi thuộc hàng cao nhất Trung Quốc.
Những người đến đây đa phần đều đã trên 40, 50 tuổi, có rất ít người trẻ.
Rèn luyện sức khỏe thế này chẳng phải tốt hơn đánh bài hay sao?
Có nhiều người già đánh bài ở nhà, sau đó họ đến đây tập luyện bóng bàn và không chơi bài nữa.
Bà Fu Yaping cho biết bà chỉ có một con trai đã rời Như Đông lên thành phố làm việc.
Đây là câu chuyện phổ biến trong những thập niên gần đây.
Khi kinh tế Trung Quốc chuyển mình mạnh mẽ.
Thu hút lượng lớn lao động tới các thành phố lớn tìm việc.
Một cuộc điều tra dân số được thực hiện năm 2021 cho thấy gần 39% người dân tại Như Đông.
Là trên 60 tuổi, cao gấp đôi so với tỷ lệ 18,7 trung bình toàn quốc.
Để giảm bớt áp lực cho con cái làm việc xa trên thành phố.
Những người lớn tuổi ở đây đang cố gắng tự chăm lo cho bản thân, giữ gìn sức khỏe mỗi ngày.
Miễn là chúng tôi khỏe mạnh thì áp lực cho con cái sẽ ít hơn.
Vậy nên chúng tôi tham gia các hoạt động thể thao này.
Vừa là vì mình, vừa là vì con.
Chúng tôi không muốn trở thành gánh nặng cho con cái và xã hội.
Tại một trường đại học địa phương, những gương mặt sinh viên quen thuộc lại là người cao tuổi.
Nơi đây cung cấp khóa học cho người đã về hưu.
Để họ có nơi sinh hoạt cộng đồng bên cạnh các hoạt động thể thao khác trong vùng.
Trước đây chúng tôi không được học hành đầy đủ.
Giờ đây có các lớp học như vậy, chúng tôi thấy thật hữu ích.
Những hoạt động sinh hoạt tại địa phương hỗ trợ rất nhiều.
Cho người cao tuổi tại Như Đông.
Để họ có đời sống tinh thần vui vẻ lẫn thể chất khỏe mạnh trong hoàn cảnh sống xa con cái.